Doanh nghiệp khởi nghiệp được nhìn nhận như một yếu tố tích cực tác động đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, đối với mô hình kinh doanh này, thành công dường như là một từ xa xỉ.
Do có nhiều khó khăn nên dù có ý tưởng sáng tạo, có tinh thần dám nghĩ dám làm.
Nhưng nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp vẫn thất bại.
Vậy làm sao để hỗ trợ đối tượng này có hiệu quả trong thời gian tới?
Đang là câu hỏi đặt ra trong quá trình hoàn thiện cơ chế chính sách của Việt Nam.
Một không gian sáng tạo tập trung nhưng vẫn có thể thư giãn nghỉ ngơi khi cần thiết.
Up Coworking Space, không gian làm việc chung tại Việt Nam đã được rất nhiều bạn trẻ khởi nghiệp start up tìm đến.
Được thiết kế mô phỏng theo những không gian làm việc chung tại thung lũng công nghệ Silicon Valley của Hoa Kỳ.
Đây là một trong số ít những không gian làm việc đáp ứng tốt nhu cầu hoạt động khởi nghiệp tại Việt Nam.
Thống kê cho thấy ở Việt Nam hiện nay mới có khoảng 20 không gian làm việc chung cho các start up.
Con số này còn hạn chế.
các start up trẻ còn gặp nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm sự hỗ trợ để hoàn thiện các ý tưởng
cũng như kêu gọi vốn đầu tư
Các start up trẻ còn gặp nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm sự hỗ trợ để hoàn thiện các ý tưởng.
Cũng như kêu gọi vốn đầu tư, dù đó là ý tưởng tốt.
Theo người sáng lập dự án mạng xã hội hiến máu Reason Solution.
Ý tưởng này đã được mang đi ra mắt các nhà đầu tư tại Singapore.
Và một quỹ đầu tư lớn của Việt Nam trong 3 tháng đầu thành lập doanh nghiệp.
Cái con số ấy nó là cái quyết định trong cái vấn đề là người ta rót vốn.

theo người sáng lập dự án mạng xã hội hiến máu reason solution

Thấy nhận thức về cơ hội khởi nghiệp tại Việt Nam đã tăng từ 36,8% trong năm 2013 đến 39,4% trong năm 2014.
Nhưng còn thấp so với mức bình quân 55,6% của các nước đang ở giai đoạn phát triển tương tự như Việt Nam.
Theo các chuyên gia, dù đang nỗ lực hướng tới tạo dựng một hệ sinh thái khởi nghiệp.
Nhưng Việt Nam vẫn thiếu hành lang pháp lý đặc thù cho hoạt động khởi nghiệp.
Chưa tạo được sự gắn kết các nhân tố trong hệ sinh thái khởi nghiệp.
Phong trào khởi nghiệp còn mang tính tự phát và thiếu bền vững.
Doanh nghiệp khởi nghiệp lại rất khó khăn và đặc biệt là giai đoạn đầu.
Và kinh nghiệm từ Israel cho thấy.
Chính phủ phải chấp nhận rủi ro để đầu tư cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Bởi vì chỉ có chính phủ mới có đủ nguồn lực để làm được điều này.
Ở Israel hiện nay dù đã có hoạt động khởi nghiệp rất tích cực.
Chính phủ vẫn có rất nhiều hỗ trợ các vườn ươm khởi nghiệp.
Bởi chúng tôi hiểu rằng đây là đối tượng rất dễ bị tổn thương.
Bộ Kế hoạch Đầu tư đang xây dựng luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong đó đã dành một chương dành cho cái hoạt động khởi nghiệp này.
Và về phía cái nội dung hoạt động khởi nghiệp đã được đưa vào.
Và đã hình thành cả những quy định về những quỹ hỗ trợ cho khởi nghiệp.
Những cái điều này đã được đưa đến mức văn bản là Chính phủ xem xét.
Để thông qua những cái luật như vậy và để trình ra Quốc hội.
Thì như vậy những cái điều này tôi nghĩ nó là những cái giải pháp rất là cơ bản.
Giúp cho các cái thay đổi hoặc là bổ sung hoặc đưa ra những văn bản mới.
Giúp cho hoạt động khởi nghiệp thuận lợi.
Các chuyên gia nhấn mạnh đã đến lúc start up Việt cần có một sự hỗ trợ xứng đáng.
Để những nỗ lực mà họ bỏ ra được trân trọng và là động lực lớn thúc đẩy nền kinh tế của đất nước.
kinh nghiệm khởi nghiệp
Nghiệm của nhiều quốc gia cho thấy những doanh nghiệp khởi nghiệp hiệu quả.
Sẽ là động cơ để kéo nền kinh tế đi lên.
Với đặc thù là hoạt động có tính sáng tạo, nếu không có một môi trường pháp lý thuận lợi.
Việt Nam không chỉ mất đi lợi thế thu hút đầu tư mà còn có nguy cơ chảy máu nguồn chất xám đầy tiềm năng.